Tối nay 9 tháng 10, Liên đoàn Luật sư Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 74 năm.
Ngày truyền thống luật sư Việt Nam và 10 năm ngày thành lập Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương thành tích Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Đạt được trong thời gian qua, đội ngũ luật sư trong cả nước đã tích cực tham gia.
Tất cả các lĩnh vực của đời sống pháp lý, qua đó đóng góp tích cực vào việc bảo vệ.
Bảo đảm quyền con người, quyền công dân, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Thúc đẩy quá trình cải cách tư pháp ở nước ta.
Tuy nhiên, đồng chí Trương Hòa Bình cũng chỉ ra những mặt hạn chế Liên đoàn luật sư cần khắc phục.
Như đội ngũ luật sư vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu, đòi hỏi các cải cách tư pháp và hợp tác quốc tế.
Vẫn còn một số luật sư vi phạm pháp luật đạo đức nghề nghiệp.
Đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị mỗi luật sư cần tích cực học tập.
Rèn luyện, không ngừng nâng cao kiến thức pháp luật trong nước và quốc tế.
Cần thực hiện nghiêm túc các quy tắc đạo đức và ứng xử nghề nghiệp luật sư.
Thật sự gương mẫu, nêu gương trong chấp hành pháp luật, đấu tranh không khoan nhượng đối với mọi vi phạm pháp luật.
Các hiện tượng tiêu cực trong hoạt động nghề nghiệp, bảo vệ nâng cao hình ảnh.
Uy tín, trách nhiệm trước khách hàng, trách nhiệm xã hội của luật sư.